Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin COVID của báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, thông tin về dịch bệnh COVID-19 luôn là chủ đề nóng trên các mặt báo.
Bản tin COVID-19 hôm nay xin được gửi đến quý vị và các bạn những thông tin nóng bỏng nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.
Cập nhật diễn biến về tình hình dịch bệnh COVID của Bộ Y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh, 80% bệnh nhân mắc mới COVID-19 tự khỏi sau 5 đến 6 ngày.
CDC khuyến cáo Hà Nội có thể giãn cách xã hội thêm ít nhất 7 ngày sau mùng 6 tháng 9.
Phát hiện 30 F0 di chuyển trên đường qua khai báo y tế mã QR code.
Hai loại thuốc được Bộ Y tế chấp thuận đưa vào phác đồ điều trị COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh muốn tiêm vaccine COVID-19 cho học sinh được không?
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế về diễn biến dịch bệnh COVID-19 ngày 1 tháng 9.
Tính từ 17 giờ ngày 31 tháng 8 đến 17 giờ ngày 1 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.434 ca nhiễm mới.
Trong đó 5 ca nhập cảnh và 11.429 ca ghi nhận trong nước.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh 5.368 ca.
Bình Dương 3.440 ca, Đồng Nai 759 ca, Long An 594 ca, Tiền Giang 194, Khánh Hòa 112, Kiên Giang 106, Quảng Bình 103, Tây Ninh 85, Đồng Tháp 75, An Giang 70, Nghệ An 57, Đà Nẵng 55, Bình Thuận 53, Hà Nội 51, Cần Thơ 42, Bà Rịa Vũng Tàu 29, Phú Yên 23, Sóc Trăng 20, Đắk Lắk 20, Quảng Trị 20, Trà Vinh 18, Quảng Ngãi 18, Thừa Thiên Huế 17, Bến Tre 17, Bình Định 15.
Sơn La 12, Nam Định 10, Vĩnh Long 7, Cà Mau 6, Ninh Thuận 6, Hậu Giang 5, Gia Lai 4, Lạng Sơn 4, Bạc Liêu 4, Quảng Nam 3, Bắc Ninh 3, Đắk Nông 3, Hà Tĩnh 1. Trong đó có 6.759 ca trong cộng đồng.
Như vậy, trong 24 giờ qua, số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 1.662 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh giảm 76 ca, Bình Dương giảm 1.090 ca, Đồng Nai tăng 125 ca, Long An tăng 7 ca, Tiền Giang giảm 20 ca.
Như vậy, tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 469.311 ca, đứng thứ 56 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong đó có 245.948 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Trên hệ thống thông tin thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 ghi nhận trong ngày 31 tháng 8 và ngày 1 tháng 9 có tổng cộng 804 ca tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh 658, Bình Dương 78, Long An 14, Đồng Nai 12, Đồng Tháp 10, Tiền Giang 9, Đà Nẵng 4, Khánh Hòa 4, Bình Phước 3, Hà Nội, Ninh Thuận, Thừa Thiên Huế mỗi tỉnh 2 ca, Bà Rịa Vũng Tàu, Bến Tre, Lào Cai, Tây Ninh, Trà Vinh, Vĩnh Phúc mỗi tỉnh 1 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 11.
Ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Tính đến 22 giờ đêm qua, quận Thanh Xuân đã tổ chức di rời cho toàn bộ các đối tượng trong diện di rời đến các địa điểm cách ly.
Quan sát của chúng tôi tại hiện trường có rất đông lực lượng chức năng tổ chức di dời nhân dân.
Khoảng 4 đến 5 xe buýt đếm được và 10 xe loại 16 chỗ được điều động để thực hiện nhiệm vụ này.
Theo thông tin báo chí ngày 1 tháng 9 tại điểm dịch Thanh Xuân Trung đã phát sinh 373 trường hợp F0.
Trong đó có 2 ca ngoài cộng đồng, 74 ca tại khu vực cách ly tập trung, 297 ca tại khu vực đã khoanh vùng cách ly.
Tại đây hiện có 690 hộ và 1.304 nhân khẩu.
Theo đánh giá, ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi có đặc thù là khu vực dân cư lâu năm.
Chung cư cũ ẩm thấp, môi trường không đảm bảo, diện tích chật hẹp, mật độ dân số đông.
Có khu vực còn sử dụng nhà vệ sinh chung.
Trước đó, tại buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn phường Thanh Xuân Trung.
Vào chiều tối ngày 31 tháng 8, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu chính quyền sở tại phải làm ngay hai việc.
Một là di dời bớt người dân ra khỏi khu vực hiện có mật độ dân số quá đông để tránh lây nhiễm, bảo vệ các vùng xung quanh.
Quận Thanh Xuân đã quyết định thành lập 3 tổ công tác thực hiện các nhiệm vụ tổ chức đưa người dân đi cách ly.
Và họp triển khai quán triệt phương án thực hiện, đồng thời đã gửi thư ngỏ, thông báo phiếu đăng ký.
Loa phát thanh, gửi Zalo theo nhóm về việc thực hiện đưa người dân đi giãn cách.
Đăng lên các nhóm Zalo và gửi trực tiếp cho người dân trong khu vực cách ly phong tỏa.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về sự kiện này.
Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ông Hồ.
Hữu Nhân, 41 tuổi, ngụ phường Tân Phú, quận 7 về tội giả mạo chức vụ, cấp bậc, vị trí công tác theo điều 339 Bộ luật Hình sự.
Theo điều tra bước đầu, khoảng 16 giờ ngày 29 tháng 8, ông Nhân điều khiển ô tô chở bà Trần Thị Kim Bùi.
Vợ ông Nhân đến siêu thị Aeon City Mart trên đường Tôn Dật Tiên, phường Tân Phong, quận 7 để mua sữa cho con.
Đến nơi, ông Nhân đưa thẻ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7 cho vợ rồi quay xe về.
Khi bà Bùi vào mua hàng thì được nhân viên hướng dẫn.
Đặt qua online vì đơn vị không bán hàng tại chỗ.
Bà Bùi nằng nặc đòi mua hàng thì ông Phạm Hoàng Tâm, quản lý siêu thị.
Giải thích siêu thị không bán hàng tại chỗ vì dịch bệnh đang phức tạp.
Sau đó, bà Bùi gọi điện cho ông Nhân đến siêu thị.
Đến nơi, ông Nhân lấy thẻ công vụ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7.
Từ bà Bùi ra dọa nhân viên siêu thị.
Trong khi nói chuyện qua lại, ông Nhân tiếp tục lấy thẻ công vụ quát.
Tôi là ban chỉ đạo quận 7, rồi dọa gọi công an quận 7 xuống.
Qua điều tra, Công an quận 7 xác định ông Nhân không phải thành viên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Thẻ công vụ ông Nhân sử dụng được một người bạn đưa cho sử dụng.
Cũng một vụ xử lý kỷ luật nữa liên quan đến vụ việc Giám đốc Sở Du lịch Bình Định.
Chơi gôn giữa mùa dịch.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Định đã xem xét quyết định thi hành kỷ luật về mặt Đảng.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Du lịch.
Ông Nguyễn Công Thành, Cục Phó Cục Thuế và bà Huỳnh Thị Kim Bình.
Giám đốc Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch Bình Định.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Định còn đề nghị tỉnh xử lý về chính quyền.
Miễn nhiệm chức vụ Giám đốc Sở Du lịch và bố trí công tác khác đối với ông Nguyễn Văn Dũng.
Nguyên nhân do các ông Nguyễn Văn Dũng, Nguyễn Công Thành đã chơi gôn.
Trong lúc chính quyền địa phương ban hành lệnh cấm để phòng chống dịch COVID-19.
Riêng bà Huỳnh Thị Kim Bình đã có hành vi gửi giấy mời khảo sát thực địa sân gôn.
Để hợp thức hóa cho hành vi chơi gôn trái quy định của hai ông Dũng và Thành.
Trong một diễn biến khác, liên quan vụ việc các bệnh viện không tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân.
Ở Bình Dương thời gian vừa qua, Công an Bình Dương đã xác định có 6 cơ sở y tế liên quan trong vụ việc này.
Cụ thể là Trung tâm Y tế thành phố Dĩ An, Phòng khám đa khoa Ngọc Hồng, Bệnh viện Quân y 4.
Bệnh viện An Phú, Phòng khám đa khoa Nam Anh và Phòng khám đa khoa Phúc Tâm 2.
Phó Giám đốc Công an Bình Dương cho biết, đến nay cơ quan điều tra đã bước đầu xác định được hành vi.
Của các cơ sở y tế trên và cơ quan này phối hợp với thanh tra Sở Y tế tiếp tục điều tra các vấn đề liên quan.
Để làm rõ trách nhiệm của từng đơn vị.
Đại diện tỉnh Bình Dương yêu cầu công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trách nhiệm đến đâu xử lý đến đó và phải xử lý thật nghiêm để tình trạng này không tái diễn.
Gây hoang mang cho người dân.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương khẩn trương rà soát các đối tượng đã tiêm mũi 1.
Và lập kế hoạch tiêm mũi 2 vaccine COVID-19 cho người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Đồng thời, chủ động tổ chức tiêm chủng ngay khi tiếp nhận từng đợt vaccine.
Bộ Y tế khuyến cáo người đã tiêm mũi 1 vaccine nào thì tốt nhất tiêm mũi 2 bằng vaccine đó.
Trong trường hợp nguồn vaccine hạn chế, có thể phối hợp bằng cách tiêm mũi 2 vaccine Pfizer.
Cho người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca nếu người được tiêm chủng đồng ý.
Khoảng cách giữa hai mũi tiêm là 8 đến 12 tuần.
Các cơ sở không sử dụng vaccine Moderna hoặc các loại khác để tiêm mũi 2.
Cho người đã tiêm mũi 1 AstraZeneca.
Những người đã tiêm vaccine Sinopharm, Pfizer, Moderna mũi 1 thì mũi 2 chỉ tiêm vaccine cùng loại.
Khoảng cách giữa hai mũi tiêm theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Theo hướng dẫn của nhà sản xuất, khoảng cách tiêm giữa hai mũi vaccine AstraZeneca là tối thiểu 4 tuần.
Tốt nhất là 8 đến 12 tuần.
Hai mũi vaccine Moderna cách nhau tối thiểu 4 tuần.
Với vaccine Pfizer, hai mũi cách nhau tối thiểu 3 tuần.
Hai mũi vaccine Sinopharm cách nhau 3 đến 4 tuần.
Bộ Y tế cũng đề nghị các đơn vị báo cáo hàng ngày và báo cáo sau khi kết thúc đợt tiêm chủng.
Đơn vị tiêm mũi 2 Pfizer cho người đã tiêm mũi 1 AstraZeneca cần báo cáo riêng.
Hiện Việt Nam có gần 30 triệu liều vaccine COVID-19 từ 3 nguồn: đặt mua, viện trợ và quà tặng.
AstraZeneca có nhiều nhất với hơn 19 triệu liều, Moderna 5 triệu liều, Pfizer có hơn 2,8 triệu liều và Sinopharm là hơn 2,7 triệu liều.
Thưa quý vị và các bạn, 80% bệnh nhân mắc mới COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ và tự khỏi sau 5 đến 6 ngày.
Hiện nay, thành phố có hơn 59.000 F0 điều trị tại nhà là các trường hợp không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Đối với việc điều trị F0 tại nhà, thành phố đã thành lập hơn 400 trạm y tế lưu động để hỗ trợ và đã phát 64.000 túi thuốc cho F0.
Tỷ lệ F0 điều trị tại nhà chuyển biến nặng phải đưa đến các bệnh viện hiện nay là từ 0,4 đến.
0,5%. Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tỷ lệ F0 tử vong tại Thành phố Hồ Chí Minh hiện là 4,5%.
Trong khi đó, tỷ lệ tử vong của bệnh nhân COVID-19 hiện nay từ 2,1% đến 4,7%.
Tỷ lệ tử vong ở thành phố ở mức cao.
Cũng theo Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, 80% bệnh nhân mắc COVID-19 mới tại thành phố hiện nay không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ và tự khỏi sau 5 đến 6 ngày.
Khoảng 10% triệu chứng nặng từ ngày thứ 7 và khoảng 5% phải nhập viện điều trị.
Số ca mắc mới hiện tăng cao, gây áp lực lên điều trị.
Do đó, số ca tử vong cũng sẽ tăng lên.
Phải làm sao giảm ca mắc mới thì F0 tử vong cũng sẽ giảm bớt. Theo.
Tâm Kiểm soát bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh, tính đến sáng ngày 31 tháng 8, Thành phố Hồ Chí Minh có 216.314 bệnh nhân mắc COVID-19 được Bộ Y tế công bố.
Trong đó, 215.869 ca nhiễm trong cộng đồng, 445 người nhập cảnh.
Nghệ An thêm 20 ca dương tính, Giám đốc Trung tâm CDC Nghệ An cho biết.
Nghệ An ghi nhận 20 ca dương tính mới với SARS-CoV-2, trong đó có 2 ca cộng đồng, còn lại đã được cách ly trước đó.
Có 7 địa phương ghi nhận ca dương tính mới trong 12 giờ qua, gồm thành phố Vinh 7 ca, Cửa Lò 6 ca, Nghi Lộc 3 ca, Diễn Châu 1 ca, Hưng Nguyên 1 ca, Kỳ Sơn 1 ca và Yên Thành 1 ca.
Tại thành phố Vinh, 7 ca mắc mới trong sáng nay có 5 phường, gồm Hưng Bình 2 ca, Nghi Phú 2 ca, Lê Lợi 1 ca, Cửa Nam 1 ca và Vinh Tân 1 ca.
Tính từ đầu đợt dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh.
Đã ghi nhận 1.511 ca mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Thành phố Vinh 503 ca, Yên Thành 179 ca, Quỳnh Lưu 146 ca, Diễn Châu 127 ca, Nam Đàn 70 ca, Kỳ Sơn 62 ca, Cửa Lò 67 ca, Nghi Lộc 61 ca, Hưng Nguyên 55 ca, Quế Phong 40 ca.
Đô Lương 37 ca, Tương Dương 29 ca, Tân Kỳ 24 ca, Hoàng Mai 22 ca, Nghĩa Đàn 22 ca, Con Cuông 16 ca, Thanh Chương 16 ca, Quỳ Hợp 14 ca, Anh Sơn 14 ca, Thái Hòa 6 ca và Quỳ Châu 1 ca.
Nam Định phát hiện 10 ca dương tính với SARS-CoV-2 chưa rõ nguồn lây.
Qua lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Cho đội ngũ viên chức quản lý, giáo viên các trường học trên địa bàn.
Kết quả xét nghiệm real time PCR, CDC tỉnh Nam Định đã khẳng định có 10 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu, Nam Định cho biết, Trung tâm Y tế huyện Hải Hậu khi tiến hành xét nghiệm sàng lọc cho đội ngũ giáo viên để chuẩn bị năm học mới đã phát hiện 23 mẫu xét nghiệm nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi làm xét nghiệm khẳng định bằng phương pháp PCR.
Cơ quan chức năng đã xác định 10 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Những người dương tính với SARS-CoV-2 là giáo viên và người nhà giáo viên, trú tại các tổ dân phố số 2, 3, 4 của thị trấn Yên Định và xóm 17, xã Hải Hưng, huyện Hải Hậu.
Đây đều là những ca dương tính phát hiện trong cộng đồng, có lộ trình di chuyển phức tạp.
Xác định tính chất phức tạp và nguy cơ lây nhiễm cao của các ca dương tính mới được phát hiện này.
Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Hải Hậu, các địa phương và tổ Covid cộng đồng khẩn trương truy vết y tế các trường hợp F1, F2 để đưa đi cách ly, làm xét nghiệm.
Để phòng chống dịch COVID-19, Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu yêu cầu tạm dừng hoạt động các nhà hàng, quán ăn từ 9 giờ ngày 1 tháng.
Các trường học trên địa bàn huyện Hải Hậu cũng được yêu cầu hoãn tựu trường, không tổ chức các hoạt động giáo dục từ mùng 1 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Các cơ quan, đơn vị không tổ chức các cuộc họp không cần thiết. Các cơ sở tôn giáo tuyệt đối không tổ chức các nghi lễ trong thời gian này.
Theo Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội, với số lượng F0 trong cộng đồng vẫn tăng và ý thức chấp hành giãn cách của người dân như hiện nay.
Việc thực hiện giãn cách xã hội có thể sẽ tiếp tục sau ngày.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết, người dân, doanh nghiệp ra đường nhiều quá.
Từ nay đến mùng 4 tháng 9, chúng tôi sẽ tiếp tục đánh giá nguy cơ trên kết quả xét nghiệm.
Tuy nhiên từ nay đến mùng 6 tháng 9, cứ tình hình như thế này thì chắc phải kéo dài thời gian giãn cách xã hội, ít nhất là nửa chu kỳ.
Về tình hình dịch chung của Hà Nội thời điểm hiện tại, ông Tuấn cũng cho biết số ca mắc mới vẫn tăng cao, nhưng hiện tại nằm trong khu vực đã được phong tỏa.
Các trường hợp phát hiện ho sốt ngoài cộng đồng có xu hướng giảm rõ rệt, đặc biệt là tại các ổ dịch lớn.
Ông khuyến cáo đợt nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 tới, người dân nên tuyệt đối tuân thủ giãn cách xã hội.
Không được lấy lý do ngày nghỉ lễ để đi lại, gặp gỡ, liên hoan gia đình thì rất nguy hiểm và ảnh hưởng đến thành quả chống dịch toàn thành phố.
Công an tp Hồ Chí Minh phát hiện 30 F0 di chuyển trên đường và hai trường hợp làm giả giấy đi đường của lực lượng công an.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về tình hình dịch trên địa bàn.
Sau thời gian giãn cách xã hội nghiêm ngặt. Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Nhờ có việc khai báo y tế qua mã QR code các chốt trạm kiểm soát, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 30 F0 di chuyển trên đường.
Cũng qua việc khai báo này, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 2 trường hợp làm giả giấy đi đường của lực lượng công an tại quận 10 và quận 12.
Để thuận tiện trong lưu thông và tránh ùn tắc, người dân nên khai báo y tế trước khi di chuyển và lưu lại mã QR code. Khi.
Đến chốt chỉ cần trình mã này cho lực lượng kiểm soát.
Hiện, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Sở Y tế và các cơ quan nghiệp vụ của Bộ Công an.
Cập nhật được F0 hàng ngày vào cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư của thành phố.
Do đó, nếu có trường hợp F0 di chuyển qua các chốt chạm thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh sẽ phát hiện ngay.
Từ đó ngăn chặn xử lý để không lây lan ra cộng đồng.
Sau một thời gian dài giãn cách, thực hiện chiến dịch tầm soát sàng lọc SARS-CoV-2.
Và truy vết, đến nay Đồng Nai đã dần kiểm soát được dịch bệnh và cố gắng giành lại vùng xanh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín Đồng Nai đã có buổi làm việc với 11 địa phương.
Về kết quả thực hiện công tác phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, ban chỉ đạo cũng triển khai các phương án, kế hoạch mới cho trận đánh quyết định.
Từ nay đến 15 tháng 9 nhằm sớm giành lại vùng xanh.
Báo cáo tại buổi làm việc, Giám đốc Sở Y tế Phan Huy Anh Vũ nhấn mạnh.
Đồng Nai đang bước qua một giai đoạn mới khi bóc tách dần F ra khỏi cộng đồng.
Tỉnh sẽ trở lại phương án khoanh vùng nhỏ với từng gia đình, khu dân cư.
Ông Bạch Thái Bình, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai nhận định.
Đỉnh dịch Đồng Nai nằm ở giữa tháng 8 với số ca nhiễm bệnh lên đến gần 1.000 ca nhiễm một ngày.
Đến nay, kết quả đã dần khả quan, các vùng nguy cơ cao và rất cao cũng đang chuyển màu.
Riêng ông Nguyễn Đức Sơn, tổ công tác của Bộ Y tế hỗ trợ Đồng Nai.
Cho biết, các doanh nghiệp cần có vùng đệm để giao hàng, khử khuẩn.
Đảm bảo an toàn trước khi đưa hàng hóa vào doanh nghiệp.
Điều đó sẽ hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh từ bên ngoài vào.
Theo Bí thư Nguyễn Hồng Lĩnh, đến nay, đối với test nhanh trung bình.
Toàn tỉnh đạt 82%, còn Biên Hòa chỉ đạt 66%.
Nhiều địa phương khác như Long Thành, Nhơn Trạch, Long Khánh đã đạt.
do đó bí thư yêu cầu thay đổi các doanh nghiệp
Cầu thành phố Biên Hòa tăng cường xét nghiệm để sớm bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Mọi nguồn lực phải đưa ngay về cơ sở, hỗ trợ tuyến đầu chống dịch, hỗ trợ nhân dân.
Không được giữ lại một đồng tiền nào, một hạt gạo nào, ông Lĩnh nhấn mạnh.
Trước mắt, Sở Y tế sẽ điều động 60 đội hỗ trợ thành phố Biên Hòa trong công tác tiêm chủng.
Chăm sóc kỹ các ca f tại nhà, tập trung điều trị ca nặng.
Bố trí nhân lực điều trị sớm những ca mắc COVID-19 mới ở cơ sở.
Là những chiến lược giúp Bình Dương thành công giảm tỷ lệ tử vong trong những tháng vừa qua.
Kinh nghiệm giảm tử vong do Covid-19 ở Bình Dương.
Toàn tỉnh Bình Dương hiện có 24 khu điều trị bệnh nhân COVID-19 với số giường đáp ứng gần 19.000 người.
Tỉnh đang điều trị tập trung cho 16.349 bệnh nhân, ghi nhận 716 ca tử vong.
Toàn tỉnh đã tiêm được 801.601 liều vaccine covid mười chín.
Ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho biết.
Năng lực điều trị của tỉnh đang gặp áp lực rất lớn, hệ thống y tế bị quá tải.
Dự kiến trong thời gian tới, số ca mắc covid mười chín có thể lên đến 150 ca.
Ngoài việc tiếp tục áp dụng các giải pháp phòng chống dịch đã triển khai.
Tỉnh tiếp tục chiến dịch xét nghiệm diện rộng đợt 2 và 3.
Tiêm vaccine covid mười chín đợt 21, 22 với 265 liều, nhất là ở vùng đỏ.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Huỳnh Minh Chín, giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Tân Uyên.
Tỉnh sẽ tiếp nhận thông tin về người bệnh từ nhiều nguồn, sau đó cử người xuống sơ cứu cấp cứu ngay.
Tiến hành thu dung, phân loại điều trị. Phương châm chuyển từ tập trung sang vừa tập trung vừa phân tán.
Điều trị ngay từ cơ sở, tuyến trên tập trung điều trị các ca nặng, mang lại hiệu quả. Muốn giảm.
Số ca tử vong thì phải phát hiện F sớm, chữa trị từ cơ sở. Bác sĩ Huỳnh Minh Chín đúc kết.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, kiêm Giám đốc Trung.
Tâm hồi sức COVID-19 tại Bình Dương cho biết, hệ thống điều trị theo mô hình tháp 3 tầng của tỉnh.
Đang đi đúng hướng. Một điều rất rõ là tỷ lệ tử vong bệnh nhân đã được khống chế, không như những.
Ngày đầu chống dịch, khi quá tải y tế tầng 2 sẽ có những ca tử vong rất đáng tiếc, Phó giáo sư tiến.
Sĩ Nguyễn Lân Hiếu khẳng định. Đặc biệt, ông cho rằng chủ trương đưa y tế xuống tận xã, phường để.
Điều trị sớm bệnh nhân covid mười chín, quản lý sớm người bệnh là chủ trương hết sức đúng đắn. Để giảm số.
Bệnh nhân nặng, sau khi xét nghiệm covid mười chín âm tính, khỏe mạnh ở ngày thứ bảy, bệnh nhân nên.
Được cho về nhà, tiếp tục theo dõi và giám sát y tế chặt chẽ. Khi bàn giao người dân về nhà.
Phải thực hiện đúng quy trình, có giao nhận, thực hiện cách ly nghiêm ngặt, đồng thời cung cấp đầy.
Đủ túi thuốc an sinh và thực phẩm thiết yếu. Cùng với đó, nhân viên y tế cơ sở phải thường.
Xuyên theo dõi y tế, liên lạc để nắm chắc tình hình sức khỏe của người bệnh. Cho đến nay, Remdesivir và
Molnupiravir là hai loại thuốc được Bộ Y tế đưa vào phác đồ điều trị bệnh nhân COVID-19. Trong đó,
Remdesivir cho các ca nặng, còn Molnupiravir được dùng cho những bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
Và vừa điều trị tại nhà. Trong bối cảnh dịch COVID-19 tại Việt Nam vẫn diễn biến phức tạp ở.
Tp hcm và nhiều tỉnh, thành phố phía Nam.
Nhiệm vụ giảm số ca mắc và tỷ lệ tử vong được đặt lên hàng đầu. Trên cơ sở các kinh nghiệm quốc.
Tế và tình hình thực tế, Bộ Y tế liên tục cập nhật các phác đồ về điều trị. Remdesivir và.
Monupiravir là hai loại thuốc đã được Bộ Y tế chấp thuận và có hướng dẫn cụ thể khi điều trị bệnh.
Nhân COVID-19. Thuốc Remdesivir được Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn ký văn bản ngày 12 tháng 8.
Gửi các đơn vị được phân bổ, sử dụng cho F0. Theo New York Times.
Remdesivir được sản xuất bởi Gilead Science, là loại thuốc đầu tiên và duy nhất cho đến nay được.
Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ phê duyệt để điều trị COVID-19. Remdesivir ban đầu.
Được thử nghiệm như một loại thuốc kháng virus chống lại Ebola và viêm gan C, nhưng hiệu quả.
Không rõ rệt. Tuy nhiên, khi đại dịch COVID-19 bùng phát, các nhà nghiên cứu phát hiện Remdesivir.
Có thể ngăn chặn virus corona sinh sôi trong tế bào. Một thử nghiệm lâm sàng lớn sau đó.
Cho thấy loại thuốc này giúp rút ngắn thời gian hồi phục của những người nhập viện do covid mười chín.
Từ 15 xuống còn 11 ngày. Từ 22 tháng 10 năm 2020, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ đã cấp.
Phép sử dụng Remdesivir cho tất cả các bệnh nhân mắc COVID-19 từ 12 tuổi trở lên. Được biết, cho đến.
Nay, 70.000 lọ thuốc Remdesivir phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19 đã được Bộ Y tế xuất cấp.
Với thuốc Monupiravir.
Theo New York Times, đây là một loại thuốc kháng virus, ban đầu được phát triển để chống lại bệnh cúm.
Các nghiên cứu ban đầu trên tế bào phổi người và trên động vật đã cho thấy những kết quả đầy hứa.
Hẹn trong điều trị COVID-19. Không giống như Remdesivir phải được tiêm tĩnh mạch, Molnupiravir.
Có thể dùng dưới dạng viên uống. Điều đó có thể giúp người bệnh dễ dàng sử dụng như một phương tiện.
Để ngăn chặn bệnh từ giai đoạn sớm. Từ ngày 16 tháng 8, Bộ Y tế triển khai chương trình chăm sóc F.
Tại nhà, tp hcm sẽ là địa phương đầu tiên thí điểm sử dụng thuốc Monupiravir dành.
Cho các f không triệu chứng, tình trạng vừa đến nhẹ. Theo Bộ Y tế, hiện nay, doanh nghiệp sản xuất thuốc.
Monupiravir trong nước đã sẵn sàng cho việc tài trợ những lô thuốc đầu tiên với 16.000 liều và đến.
Mùng 5 tháng 9 sẽ cung cấp tiếp 100.000 liều. Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đề nghị.
Ủy ban Nhân dân thành phố lên kế hoạch tiêm vaccine cho học sinh từ 12 đến 18 tuổi để trẻ có.
Thể đến trường vào học kỳ 2. Đây là vấn đề rất được quan tâm do học sinh nhiều tỉnh thành đang phải.
Tiếp tục học trực tuyến kéo dài. Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa có tờ trình. Đề.
Nghị Ủy ban nhân dân thành phố có kế hoạch tiêm chủng covid mười chín cho học sinh từ mười hai đến mười tám tuổi.
Việc tổ chức tiêm cần trước khi kết thúc học kỳ 1 để các cháu có thể đến trường vào học kỳ 2 với.
Tổng số 642.000 học sinh. Trước đó, tại hội nghị ngành giáo dục ngày 28 tháng 8.
Tìm giải pháp ứng phó với khó khăn của ngành giáo dục do covid mười chín, Thủ tướng chỉ đạo Bộ.
Giáo dục Đào tạo phải phối hợp với Bộ Y tế trong việc triển khai chương trình tiêm vaccine cho học.
Sinh. Theo đó, sẽ phải tiếp cận với các hãng sản xuất, tìm nguồn vaccine phù hợp với lứa tuổi.
Từ mười hai trở lên. Tính toán kế hoạch để ưu tiên tiêm vaccine cho học sinh theo các nhóm lứa tuổi khác.
Nhau. Tiến tới những học sinh được tiêm vaccine có thể trở lại trường học như cách đã làm của một số.
Nước. Đại diện Bộ Y tế cho biết đã có hợp đồng mua hơn 20 triệu liều vaccine Pfizer, loại vaccine.
Có chỉ định tiêm chủng cho trẻ mười hai tuổi trở lên. Để tiêm chủng cho trẻ vị thành niên từ 12 đến mười.
Tuổi. Tại Việt Nam, có 9 triệu trẻ trong độ tuổi này và vaccine sẽ về vào cuối năm 2021. Hiện.
Bộ Y tế chưa có hướng dẫn phê chuẩn sử dụng vaccine covid mười chín cho trẻ vị thành niên. Hiện vẫn.
Còn nhiều tranh cãi về việc nên tiêm vaccine cho trẻ không có bệnh nền hay không. Do nguy cơ trẻ.
Tiến triển nặng sau khi mắc COVID-19 khá thấp. Bên cạnh đó, cũng có những lo lắng về tác dụng.
Phụ hiếm gặp của vaccine đối với trẻ. Đến nay, nhiều quốc gia đã tiêm vaccine ngừa.
Covid-19 cho trẻ. Tại Canada, tính đến giữa tháng 8, 58% trẻ từ 12 đến 17 tuổi ở nước này đã tiêm.
Đủ liều. Tại Mỹ, con số này là 50%. Bản tin Covid chiều ngày 1 tháng 9 xin được kết thúc tại đây.